Tại Hà Nội, gần 1.900 trường mầm non tiểu học công lập và ngoài công lập đã đón học sinh quay trở lại sau một thời gian dài nghỉ học vì dịch COVID-19.
Ngày đầu tiên trở lại trường, học sinh không học bài mới mà được hướng dẫn công tác phòng dịch như thế này.
Hầu hết các em học sinh đều cảm thấy háo hức, phấn khởi khi được quay trở lại trường lớp.
Sở Giáo dục và Đào tạo không cấm các trường mầm non và tiểu học tổ chức bán trú.
Vì vậy, phương án tổ chức đi học như thế nào sẽ tùy điều kiện cụ thể của từng trường, trên cơ sở tuân thủ các yêu cầu chung về phòng dịch.
Hiện 63 tỉnh thành đã cho học sinh các cấp đi học trở lại.
Sau kỳ nghỉ dài chưa từng có trong lịch sử vì dịch Covid-19, việc học tập của học sinh đang bắt đầu quay trở lại quỹ đạo.